Ngày 22 tháng 4 vừa qua, nhờ hoạt động hỗ trợ của Đại sứ quán Australia tại Việt Nam.
Chương trình toán tiểu học online nổi tiếng Martific đã chính thức được ra mắt tại Hà Nội.
Chương trình này hiện đang có mặt tại 50 nước trên thế giới với hơn 40 loại ngôn ngữ khác nhau.
Matific là chương trình học toán online được thành lập dựa trên quan điểm sư phạm mạnh mẽ.
Về việc xây dựng các kỹ năng giải quyết vấn đề và khả năng thấu hiểu khái niệm trong giáo dục toán học lứa tuổi nhỏ.
Được thiết kế bởi các chuyên gia về giáo trình, Matific là nền tảng học tập kết hợp.
Giúp học sinh tiếp cận các hoạt động toán, bài tập dựa trên trò chơi và giáo án.
Các chủ đề toán cấp tiểu học đều được thể hiện dưới dạng các trò chơi tương tác.
Thông qua đó, trẻ sẽ học được các khái niệm toán, cách tính toán và hiểu được tính ứng dụng của phép toán trong thực tế.
Đây hiện đang là chương trình toán trực tuyến hỗ trợ ôn luyện theo nhiều bộ giáo trình toán phổ biến trên thế giới.
Trong đó có bộ giáo trình toán của Singapore, một trong các giáo trình toán phổ thông được đánh giá tốt nhất trên thế giới.
Việc Matific có mặt tại Việt Nam có thể giúp các trường học và các tổ chức giáo dục trên khắp các tỉnh thành cả nước.
Có quyền truy cập để tìm hiểu chương trình và nâng cao kết quả giảng dạy toán học lên tới 34%.